Hàng năm Đồng Nai là địa phương có lượng người nhập cư rất lớn, điều này kéo theo nhu cầu học tập của học sinh rất cao.
Chính vì thế, câu chuyện trường lớp luôn là vấn đề nóng trước thềm mỗi năm học mới.
Năm nay, bên cạnh việc sửa chữa những trường xuống cấp, tỉnh Đồng Nai còn phải triển khai xây dựng mới nhiều trường học khác.
Để đáp ứng nhu cầu học tập của các em học sinh.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Sau gần một năm triển khai xây dựng, hiện trường tiểu học Tân Tiến tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã cơ bản hoàn thành để chuẩn bị cho năm học mới.
Trường được khởi công xây dựng trên diện tích đất hơn 1,3 hectare, quy mô 27 phòng, tổng diện tích mặt sàn 5.600 m2.
Ngoài ra công trình còn có các hạng mục công trình phụ như cổng, tường rào, nhà để xe, sân trường, hệ thống thoát nước.
Tổng vốn đầu tư dự án là trên 70 tỷ đồng.
Công trình trường tiểu học Phan Tiến A là một công trình mà.
Của vốn ngân sách và cái gói thầu này là ở mức là gần 40 tỷ về gói xây lắp.
Thì đến hôm nay thì công ty là đơn vị nhà thầu thi công đã áp dụng các biện pháp kỹ thuật.
Và xây dựng đến nay thì công trình đã được hoàn chỉnh, đảm bảo về mặt chất lượng, về mặt mỹ thuật và cũng như tiến độ.
Năm học mới này, thành phố Biên Hòa cũng sẽ đưa vào sử dụng các trường tiểu học Trảng Dài 3, Phước Tân 2.
Nhằm không để tái diễn tình trạng học.
Tuy vậy, số lượng học sinh trong năm học mới ở thành phố cũng tăng tới 10.000 em so với năm học trước.
Nên số lượng trường vẫn chưa đủ đáp ứng nhu cầu, nguy cơ dồn lớp lại tiếp tục xảy ra trong năm học tới.
năm học mới đang đến gần ngoài các trường tại thành phố biên hòa ở các huyện thị còn lại của tỉnh đồng nai
nhiều công trình trường học cũng đã được đưa vào sử dụng
Năm học mới đang đến gần, ngoài các trường tại thành phố Biên Hòa, ở các huyện thị còn lại của tỉnh Đồng Nai, nhiều công trình trường học cũng đang gấp rút.
Hoàn thành đưa vào sử dụng, góp phần đáp ứng nhu cầu học tập của con em trên địa bàn.